Trong chương trình thăm chính thức New Zealand, tối mùng 10 tháng 3 theo giờ địa phương.
Tại thủ đô Wellington, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và phu nhân Lê Thị Bích Trân.
Đã gặp gỡ cán bộ nhân viên đại sứ quán và cộng đồng người Việt Nam tại New Zealand.
Tại buổi gặp mặt, Thủ tướng đã giải đáp nhiều câu hỏi của kiều bào.
Đặc biệt là chia sẻ điều giúp ông trở thành người đứng đầu chính phủ.
Cộng đồng người Việt Nam tại New Zealand có trên 10.000 người.
Trong cộng đồng đã thành lập các hội đoàn theo nghề nghiệp, lĩnh vực, địa bàn hoạt động.
Nhiều người Việt đã thành công trên các lĩnh vực như kinh doanh, nghiên cứu khoa học.
Làm việc trong nhiều cơ quan doanh nghiệp của New Zealand, đặc biệt có người trở thành nghị sĩ của New Zealand.
Tại buổi gặp mặt, cộng đồng người Việt Nam tại New Zealand bày tỏ xúc động trước sự quan tâm.
Chăm lo của Đảng, Nhà nước với cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Đồng thời phát biểu sôi nổi bày tỏ sự mong muốn chính phủ hai nước liên quan nhiều vấn đề.
Như thúc đẩy trao đổi hàng hóa, chính sách visa, giữ gìn phát huy bản sắc văn hóa dân tộc tại nước ngoài.
Sau khi các bộ trưởng giải đáp làm rõ các vấn đề mà cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài quan tâm.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ.
Tiềm lực, vị thế và uy tín quốc tế như hiện nay, như Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã khẳng định.
Về quan hệ Việt Nam New Zealand, Thủ tướng cho biết gần 50 năm qua.
Quan hệ hai nước không ngừng phát triển, là đối tác chiến lược của nhau.
Đánh giá cao sự lớn mạnh, đóng góp của cộng đồng người Việt Nam tại nước sở tại.
Xây dựng quê hương đất nước và quan hệ Việt Nam New Zealand, Thủ tướng Chính phủ đề nghị.
Cộng đồng người Việt Nam tại New Zealand đoàn kết trên tinh thần lá lành đùm lá rách.
Người đi trước giúp đỡ người đi sau để cùng nhau phát triển, xây dựng một cộng đồng đoàn kết phát triển vững mạnh.
Trả lời các câu hỏi, đề xuất kiến nghị của bà con, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết.
Các vấn đề thuộc thẩm quyền, chức năng, nhiệm vụ và trách nhiệm từ phía Việt Nam đã và đang được chỉ đạo giải quyết.
Đối với những kiến nghị liên quan đến phía New Zealand, Thủ tướng cho biết ông sẽ nêu tại các cuộc hội kiến.
Hội đàm với lãnh đạo cấp cao New Zealand. Đặc biệt, Thủ tướng sẽ đề nghị New Zealand xem xét.
Công nhận cộng đồng người Việt Nam tại New Zealand là dân tộc thiểu số.
Thủ tướng Chính phủ mong muốn cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài nói chung và cộng đồng người Việt Nam.
Tại New Zealand nói riêng, chung sức đồng lòng cùng toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta thực hiện được mục tiêu này.
Thưa quý vị, trong chương trình thăm chính thức New Zealand, sáng mùng 10 tháng 3 tại thành phố Auckland.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã làm việc với các nhà khoa học công nghệ người Việt tại New Zealand.
Tiếp hiệu trưởng trường Đại học Waikato, làm việc với Hội đồng Kinh doanh thành phố Auckland.
Và một số doanh nghiệp tiêu biểu của New Zealand để nắm bắt tình hình, tìm hiểu nhu cầu.
Tiềm năng, khả năng, cơ hội hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm, kết nối hợp tác trong các lĩnh vực.
Tại cuộc làm việc với nhóm khoa học công nghệ người Việt tại New Zealand.
Các nhà khoa học người Việt tại New Zealand giới thiệu với Thủ tướng Chính phủ về tiềm năng.
Những dự án chương trình cụ thể đã, đang và có thể hỗ trợ hợp tác với Việt Nam.
Chia sẻ kinh nghiệm trong nhiều lĩnh vực khác nhau, đồng thời đề xuất một số ý kiến.
Nhằm kết nối thu hút ngày càng nhiều hơn trí tuệ của người Việt Nam ở nước ngoài để xây dựng phát triển đất nước.
Đánh giá cao các ý kiến của các đại biểu cũng như các sáng kiến và hoạt động tích cực của Viettel NZ.
Trong nỗ lực kết nối mạng lưới tri thức người Việt hoạt động trong lĩnh vực khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Góp phần vào thành công chung của cộng đồng người Việt tại New Zealand.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị nhóm Viettel NZ phát huy hơn nữa vai trò kết nối hiệu quả.
Của cộng đồng người Việt trong lĩnh vực công nghệ ở New Zealand.
Tăng cường kết nối với mạng lưới tri thức trẻ Việt Nam toàn cầu.
Qua đó đóng góp thực chất hiệu quả vào sự phát triển của đất nước.
Đặc biệt tham gia tích cực vào quá trình phát triển khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, khởi nghiệp trong nước.
Nhất là trong các lĩnh vực chuyển đổi số, kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn, kinh tế tri thức, kinh tế chia sẻ.
Đặc biệt là các ngành mới nổi như trí tuệ nhân tạo, dữ liệu lớn, hydrogen, chip bán dẫn.
Tiếp giáo sư Neil Quigley, hiệu trưởng Đại học Waikato, thành phố Hamilton.
Kiêm Chủ tịch Ngân hàng Trung ương New Zealand.
Thủ tướng Chính phủ đánh giá cao Đại học Waikato hợp tác chặt chẽ, hiệu quả với Bộ Giáo dục và Đào tạo Việt Nam.
Đặc biệt có nhiều chương trình hợp tác rất hiệu quả với các trường đại học của Việt Nam.
Như Đại học Kinh tế Quốc dân, Đại học Kinh tế Tp Hcm, Đại học Văn Lang.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị Đại học Waikato mở rộng hợp tác, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực cho Việt Nam.
Mở thêm phân hiệu tại Việt Nam, trao đổi giảng viên, sinh viên, cấp học bổng cho sinh viên Việt Nam.
Trao đổi phương pháp giáo trình giảng dạy, tiếp tục tạo điều kiện cho các sinh viên Việt Nam đang theo học tại trường.
Thủ tướng đề nghị nhà trường tăng cường liên kết với các trường đại học, cơ sở giáo dục của Việt Nam.
Trong một số lĩnh vực mới, tiềm năng và Việt Nam có nhu cầu cao.
Như công nghệ số, fintech, trí tuệ nhân tạo, dữ liệu lớn, an ninh mạng, hydrogen, chip bán dẫn, công nghệ sinh học, môi trường.
Nhân dịp này, dưới sự chứng kiến của Thủ tướng Chính phủ, Đại học Waikato và các trường đại học của Việt Nam.
Trao đổi 4 thỏa thuận hợp tác trong lĩnh vực giáo dục đào tạo.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp giáo dục Việt Nam tặng giáo sư Neil Quigley.
Thủ tướng Phạm Minh Chính tiếp ông Simon Bridge, Chủ tịch Hội đồng Kinh doanh Auckland và lãnh đạo một số doanh nghiệp tiêu biểu của New Zealand.
Tại cuộc làm việc, đánh giá cao môi trường và tiềm năng đầu tư tại Việt Nam.
Các doanh nghiệp New Zealand cho biết đang làm việc tích cực với các bộ ngành doanh nghiệp Việt Nam.
Mong muốn chính phủ tiếp tục tạo điều kiện thúc đẩy để các doanh nghiệp đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Nhất là trong các lĩnh vực như năng lượng tái tạo, bất động sản, hàng không, xuất nhập khẩu rau quả.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính hoan nghênh các doanh nghiệp đã và đang có kế hoạch đầu tư tại Việt Nam.
Cho biết Việt Nam cam kết tạo mọi điều kiện thuận lợi, luôn bảo vệ quyền lợi ích chính đáng, hợp pháp của các nhà đầu tư.
Để các nhà đầu tư kinh doanh hiệu quả bền vững tại Việt Nam.
Theo Thủ tướng Chính phủ, sau gần 50 năm, quan hệ Việt Nam New Zealand đang phát triển rất tích cực trên tất cả các lĩnh vực.
Hướng tới nâng cấp quan hệ lên tầm cao mới.
Khẳng định dư địa hợp tác đầu tư kinh doanh Việt Nam New Zealand còn rất lớn.
Thủ tướng cho rằng cần có quyết tâm cao, nỗ lực lớn, có giải pháp cụ thể để thúc đẩy hợp tác phát triển trong giai đoạn mới.
Trước mắt khắc phục đứt gãy chuỗi cung ứng, sớm đưa kim ngạch thương mại hai chiều lên 2 tỷ usd.